Xin kính chào quý vị khán giả.
Ngay sau đây sẽ là các tin tức về an ninh trật tự diễn ra trong 24 giờ qua.
Và mở đầu sẽ là thông tin tại Đắk Lắk.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trần Nguyên Trân sinh năm 1967.
Trú tại số 7/8 đường Lê Hồng Phong, phường Tân Tiến.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, từ tháng 3 năm 2017 đến tháng 3 năm 2020.
Trần Nguyên Trân đã có hành vi vào các trang mạng xã hội tham gia bỏ phiếu trưng cầu dân ý.
Bầu Đào Minh Quân là đối tượng phản động đang sinh sống ở Mỹ.
Làm đơn xin tự nguyện tham gia vào tổ chức có tên gọi Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Trực tiếp lôi kéo người khác bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ ba Việt Nam Cộng Hòa.
Và tham gia vào quân lực Việt Nam Cộng Hòa.
Ngoài ra, Chuân còn đăng tải chia sẻ các bài viết, hình ảnh, video.
Có nội dung kêu gọi mọi người tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Vù khống, xuyên tạc về Chủ tịch Hồ Chí Minh và các lãnh đạo cao cấp của Đảng.
Nhà nước qua các thời kỳ. Xuyên tạc, bôi nhọ chủ trương đường lối chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước.
Tại phiên tòa, bị cáo Trần Nguyên Trân đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Nguyên Trân 6 năm 6 tháng tù.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Trên 90 viên thuốc lắc và nhiều ma túy loại ketamin vừa bị công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Thu giữ của một đối tượng trong chuyên án mà cơ quan này vừa xác lập.
Qua công tác nắm bắt tình hình, tổ công tác của công an thành phố Phan Thiết đã bắt quả tang Phạm Thanh Phát.
Sinh năm 2000, khi đối tượng này đang tàng trữ trái phép 98 viên thuốc lắc và 41 gói ma túy loại ketamin.
Trong một hẻm nhỏ trên đường Nguyễn Hội thuộc địa bàn khu phố 1 phường Phú Tài.
Qua điều tra, Phát đã khai thêm nhiều thông tin về nguồn gốc của số ma túy trên.
Công an thành phố Phan Thiết còn thu giữ xe máy và một điện thoại di động là những phương tiện.
Mà đối tượng Phát dùng để thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình hình tội phạm hình sự có tàng trữ sử dụng vũ khí nóng.
Gây án tiềm ẩn nhiều phức tạp, gây nguy cơ mất an ninh trật tự tại các địa bàn.
Qua công tác đấu tranh cho thấy hầu hết các băng nhóm tội phạm đều tàng trữ các loại vũ khí hung khí nóng.
Để phục vụ các hoạt động phạm tội.
Triển khai thực hiện kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an về tổng kiểm tra mở đợt cao điểm vận động.
Toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã tích cực vào cuộc đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm.
Có hành vi tàng trữ và sử dụng vũ khí gây án.
Nhận định về ổ nhóm tội phạm nguy hiểm có tàng trữ vũ khí quân dụng.
Các trinh sát thuộc Cục Cảnh sát hình sự đã vào cuộc xác lập chuyên án mang bí số 061T.
Ban chuyên án đã bắt giữ đối tượng Giáp Văn Tiến đang có hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tang vật thu giữ gồm hai khẩu súng AK cùng hộp tiếp đạn, một khẩu súng hiệu Steven.
Một khẩu súng dài hiệu USSR, hai quả lựu đạn, 47 viên đạn các loại.
Cơ quan công an cũng xác định Giáp Văn Tiến là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Và Tiến trực tiếp mua số vũ khí quân dụng từ Campuchia về Việt Nam để tiêu thụ.
Hình địa bàn và nắm tình hình đối tượng thì chúng tôi đã phát hiện được một ổ nhóm chuyên tàng trữ.
Vận chuyển và mua bán trái phép vũ khí quân dụng do đối tượng Giáp Văn Tiến sinh năm 1990.
Trú tại thôn Buộm, xã Thanh Lâm, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang cầm đầu.
Ngay sau đó thì chúng tôi đã báo cáo và được sự đồng ý của lãnh đạo các cấp.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch bắt giữ đối tượng đảm bảo là đúng quy định của pháp luật.
Đảm bảo an toàn cho quần chúng nhân dân và lực lượng tham gia bắt giữ.
Cái số cái vũ khí quân dụng này thì nếu mà để ra ngoài xã hội.
Để các đối tượng mà thực hiện hành vi mua bán chót lọt ra ngoài xã hội.
Thì nó sẽ gây ảnh hưởng cực kỳ nghiêm trọng đến cái tình hình an ninh trật tự.
Trước đó, liên tiếp các băng nhóm tội phạm có tổ chức chuyên hoạt động đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc lưu động, cho vay lãi nặng và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Cũng đồng loạt bị Cục Cảnh sát hình sự đấu tranh triệt phá thành công.
Các đối tượng cộng cán cầm đầu các băng nhóm tội phạm này như Vũ Ngọc Trung, tức Trung Quý.
Và Mai Văn Hải, tức Hải Lu, đều đã bị bắt giữ. Ngay sau khi mà Bộ ban hành kế hoạch 105 thì Cục Cảnh sát Hình sự cũng đã có cái kế hoạch số 42 là áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, các phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Để làm sao đấu tranh có hiệu quả với cái loại tội phạm này, với cái phương châm là đấu tranh trực diện, cắt đứt nguồn cung và truy vết tận gốc.
Thì qua cái công tác chỉ đạo của Cục Cảnh sát Hình sự thì lực lượng cảnh sát hình sự công an toàn quốc.
Cũng đã xây dựng kế hoạch và tập trung các biện pháp để đấu tranh có hiệu quả với cái loại tội phạm này.
Ngoài ra, tại địa bàn tỉnh Bắc Giang, Cục Cảnh sát hình sự phối hợp với Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã đấu tranh thu giữ một số lượng lớn linh phụ kiện súng hơi.
Cụ thể, tổ công tác đã thu giữ tổng cộng.
2.286 phụ kiện, linh kiện của súng hơi PCP cùng 10 hộp đạn trì.
Với số linh kiện này có thể lắp ráp được hàng trăm khẩu súng PCP.
Và nếu số linh kiện này được tiêu thụ chót lọt ra thị trường.
Sẽ gây ra hệ lụy nguy hiểm với tình hình an ninh trật tự tại các địa phương.
Nhận định được tính chất, mức độ nguy hiểm của các băng nhóm tội phạm có tàng trữ sử dụng vũ khí gây án.
Lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Chuyển trạng thái từ vận động thu hồi sang trạng thái đấu tranh trấn áp mạnh mẽ.
Với loại tội phạm tàng trữ, sản xuất, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ. Xác định trong cái thời gian tới thì cái tình hình tội phạm tiếp tục có những diễn biến phức tạp, lực lượng cảnh sát hình sự vẫn là phải xác định là cái lực lượng chủ công trong cái phòng chống tội phạm, các cái loại tội phạm pháp luật, và đối với các cái loại tội phạm và vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ thì.
Lực lượng cảnh sát hình sự vẫn phải xác định đây là một cái nhiệm vụ thường xuyên, liên tục và mang tính chất là dài hạn.
Và đặc biệt là xác định đây là cái công tác trọng tâm của lực lượng cảnh sát hình sự.
Xuyên suốt trong cái công cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xác định vai trò là lực lượng chủ công trong công tác đấu tranh trấn áp tội phạm.
Có hành vi mua bán, sản xuất, tàng trữ và sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Lực lượng cảnh sát hình sự tiếp tục áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ chức đấu tranh trấn áp quyết liệt, có hiệu quả với loại tội phạm này.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo phục vụ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026.
Liên quan đến việc một cháu bé tử vong sau khi nhóm lớp đến nhóm lớp mầm non ở trên địa bàn huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Thanh Trì đã có báo cáo gửi.
Tới Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội.
Trường hợp cháu bé tử vong liên quan đến nhóm lớp mầm non độc lập ở Phú An.
Địa điểm tại cụm 2 thôn Quỳnh Đô, xã Vĩnh Quỳnh, huyện Thanh Trì.
Nhóm lớp mầm non độc lập Phú An có 13 cháu.
Sáng ngày 17 tháng 3, một cô trông trẻ đã nhận trông cháu bé sinh năm 2019.
Đến khoảng 14 h 15 phút cùng ngày, thấy cháu bé có biểu hiện là đi sức khỏe không tốt.
Cô trông trẻ đã liên hệ với gia đình và đưa cháu đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Nông nghiệp.
Nhưng cháu bé đã tử vong và được gia đình đưa về nhà tại thôn Quỳnh Đô, xã Vĩnh Quỳnh.
Vụ việc đang được cơ quan điều tra công an huyện Thanh Trì thụ lý giải quyết theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc cháu học sinh 11 tuổi là học sinh một trường trung học cơ sở.
Ở thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bị đánh trọng thương vào chiều ngày 17 tháng 7.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các lực lượng điều tra làm rõ thủ phạm gây thương tích.
Là đối tượng Võ Hoàng Tân, 16 tuổi, trú tại thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức.
Cụ thể vào chiều ngày 17 tháng 3, cháu học sinh nữ đi học về, đến đoạn đường Lô Cao Su thuộc khu phố Hoàng Giao, thị trấn Ngãi Giao.
Thì bị một đối tượng lạ mặt tấn công dẫn đến ngất xỉu, tình trạng tinh thần hoảng loạn, mặt có nhiều vết thương.
Sau 2 ngày tập trung điều tra, cơ quan công an đã điều tra làm rõ thủ phạm chính là Võ Hoàng Tân.
Làm việc với cơ quan công an, Tân khai nhận vào chiều ngày 17 tháng 3, y thấy bé gái đi học về nên đã trêu chọc.
Do bị phản ứng nên đã dùng tay chân đánh liên tiếp vào người bé gái gây thương tích.
Còn tại Nghệ An, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án và bắt giữ hai đối tượng.
Có liên quan đến đường dây lừa đảo xin việc làm bằng thủ đoạn làm giả con dấu của các cơ quan tổ chức.
Các đối tượng trong đường dây này đã chiếm đoạt số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng của hơn 200 nạn nhân.
Hai đối tượng cầm đầu là Trần Văn Quân, chú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An và Trần Anh Tuấn, chú tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Quá trình điều tra, ban chuyên án đã xác định được hai đối tượng trên đã làm giả nhiều loại giấy tờ con dấu.
Và mạo danh là cán bộ tuyển dụng của các cơ quan tổ chức trên địa bàn để tiến hành nhận hồ sơ chạy việc của các nạn nhân.
Sau khi nhận hồ sơ của các nạn nhân, hai đối tượng này đã đưa ra các mức giá cho các vị trí tuyển dụng mong muốn.
Với mức giá từ 50 triệu cho đến cả tỷ đồng.
Bước đầu lực lượng chức năng đã thu giữ 218 bộ hồ sơ, một ô tô, 5 điện thoại di động.
Số tiền hơn 1 tỷ đồng tiền mặt và nhiều loại giấy tờ con dấu giả khác.
Ước tính số tiền các đối tượng chiếm đoạt của các bị hại trong thời gian qua là khoảng 20 tỷ đồng.
Vì hết tiền tiêu xài nên nảy sinh ý đồ đi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 19 tháng 3, Công an quận Thanh Xuân vừa khởi tố và bắt tạm giam hai đối tượng.
Trịnh Kim Tuyết sinh năm 1966 và Phạm Văn Dũng sinh năm 1985 cùng trú tại quận Hai Bà Trưng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Điều đáng nói là hai đối tượng là mẹ con ruột.
Theo tài liệu điều tra vào sáng ngày 12 tháng 3, Trịnh Kim Tuyết gọi điện rủ con trai là Phạm Văn Dũng.
Đi trộm cắp tài sản để lấy tiền tiêu xài. Sau đó Tuyết đi xe máy sang đón Dũng để tìm kiếm con mồi.
Khi đến trước số nhà 162.
Vương Thở Vũ, phường Khương Trung, quận Thanh Xuân. Các đối tượng phát hiện một người phụ nữ.
Đang đẩy xe nôi, trên tay nắm của xe có treo một chiếc ví nên Tuyết đã áp sát và trộm chiếc ví trên.
Khi các đối tượng quay xe bỏ chạy thì bị người dân phát hiện bắt giữ và bàn giao cho công an phường Khương Trung.
Tăng vật thu giữ là 36 triệu đồng và một chiếc điện thoại Samsung Note.
Đặc biệt Tuyết từng có 8 tiền án, 2 tiền sự, còn Dũng có 2 tiền án và 6 tiền sự.